Sáng nay, khoảng 45,7 triệu cử tri Pháp bắt đầu đi bỏ phiếu để chọn ra tổng thống với nhiệm kỳ 5 năm tới.
Không chỉ có người dân trong nước đi bầu, 1 triệu người Pháp ở nước ngoài cũng thực hiện nghĩa vụ công dân của mình như tại Đức, Anh, khu vực Bắc Mỹ hay Canada.
Các điểm bỏ phiếu mở cửa sớm nhất là những vùng lãnh thổ hải ngoại của Pháp như Saint Pierre và Miquelon ở Bắc Mỹ.
Cử tri Pháp tại thành phố Montreal của Canada đã phải xếp hàng dài trong 3 giờ tại Đại sứ quán Pháp để được bỏ lá phiếu.
Tuy nhiên, lượng cử tri đi bầu tại các vùng Guidelines và Waterloo trong những giờ đầu là khá ít.
Tại thủ đô London của Anh, hàng nghìn người đã xếp hàng dài ở 70 điểm bỏ phiếu để bầu chọn ra người đứng đầu đất nước.
Đa số cử tri ở đây đều bày tỏ lo lắng về tương lai của nước họ cũng như đối với tương lai của châu Âu.
Tôi không muốn Pháp sẽ giống như Anh.
Mọi người cần phải.
Cân nhắc để có sự lựa chọn đúng đắn nhất, vì tổng thống mới sẽ là người có thể giúp nước Pháp vượt qua những khó khăn đang phải đối mặt.
Trong khi đó, tại Đại sứ quán Pháp ở thủ đô Berlin của Đức, cử tri tại đây cũng có mặt ở tất cả điểm bỏ phiếu từ rất sớm.
Ngoài vấn đề kinh tế và việc làm, thì an ninh và quan điểm về những vấn đề chung của châu Âu được cho là các chủ đề sẽ tác động tới lá phiếu cử tri.
Tuy nhiên, theo giới phân tích, vụ khủng bố mới nhất tại Pháp có thể mang lại lợi thế cho những ứng.
Viên có quan điểm cứng rắn về người nhập cư và an ninh như bà Marine Le Pen của phe cực hữu.
Hiện nay chủ nghĩa dân túy đang bao trùm châu Âu. Điều này thể hiện rõ ràng qua sự kiện Brexit.
Tôi không nghĩ rằng bà Marine Le Pen có thể là người sẽ giành chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu lần này.
Các điểm bỏ phiếu tổng thống Pháp ở nước ngoài sẽ đóng cửa vào cuối ngày mai.
Tuy vậy, kết quả này có thể không ảnh hưởng nhiều đến kết quả chung cuộc.
Dư luận quốc tế đặc biệt chú ý tới kết quả cuộc bầu cử tổng.
Pháp bởi nó có thể vượt ngoài biên giới nước này và ảnh hưởng trực tiếp tới tư tưởng chính trị của các nước khác ở châu Âu.